Tất cả đều là các bộ gen được tập hợp chặt chẽ, sẽ có nhiều sự đa dạng hơn nếu virus lan rộng mà không bị phát hiện.
Lý thuyết cho rằng đột biến phát sinh ở động vật trước khi chuyển sang cho con người không phải hoàn toàn viển vông nhưng kém thuyết phục.
Jay nói thêm, khi bạn theo dõi sự di chuyển của các loại virus của người trong động vật, chúng sẽ tích lũy các đột biến phù hợp với vật chủ chứ không phải con người.
Hiệu lực vaccine giảm mạnh trước Omicron. Hai đại học trên cũng đang thực hiện cuộc thử nghiệm đối với vaccine Sinovac và dự kiến sẽ sớm có kết quả.
Các cuộc nghiên cứu trước đó cho thấy hàm lượng kháng thể tiêu lụt virus ở vaccine Sinovac thấp hơn so với vaccine Pfizer-BioNTech, theo nhóm chuyên gia.
Trước thông tin trên, tiến sĩ David Hu Seng-chong, cố vấn chính quyền Hồng Kông về dịch COVID-19 cho rằng.
Omicron đẩy hầu như tất cả mọi người vào tình thế phải tiêm mũi ba.
Số liệu của hãng Pfizer ghi nhận hàm lượng kháng thể sau khi tiêm mũi 3 cao gấp 25 lần so với hai mũi.
Tiến sĩ Hui cho biết. Trong một báo cáo khác, mũi 3 vaccine Pfizer-BioNTech mang đến hiệu lực bảo vệ 75% trước biến thể Omicron.
Bà Sophia Chan Siu Chi, người đứng đầu cơ quan thực phẩm và y tế Hồng Kông cho biết.
Các chuyên gia vào ngày 23 tháng 12 sẽ thảo luận về việc tiêm mũi 3 cho các nhóm không ưu tiên và đã tiêm hai mũi Pfizer-BioNTech.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo biến thể Omicron đã lan đến 63 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Dựa trên dữ liệu sơ bộ, tốc độ lây lan của Omicron dự kiến sẽ bứt phá biến thể Delta trên toàn thế giới.
Theo các nguồn thạo tin, hãng Moderna chuẩn bị công bố kết quả nghiên cứu về hiệu lực của vaccine của hãng này cho biến thể Omicron.
Tính đến ngày 12 tháng 12, hơn 23 triệu người Mỹ đã được tiêm mũi 3 vaccine Moderna.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Mặc dù hiệu quả của mũi thứ hai bị giảm đi đáng kể trước biến thể Omicron, nhưng một tín hiệu đáng mừng là mũi 3 Pfizer.
Sẽ làm tăng khả năng bảo vệ chống lại biến thể Omicron mới gấp trăm lần, theo thông tin từ các nhà nghiên cứu tại Israel.
Nghiên cứu thực về Omicron, mũi 3 Pfizer làm tăng mức kháng thể gấp trăm lần.
Những phát hiện này cũng giống như những phát hiện được công ty Pfizer trình bày hồi đầu tuần.
Đây là một tín hiệu sớm cho thấy mũi vaccine thứ ba có thể là chìa khóa để bảo vệ chống lại sự lây nhiễm từ biến thể mới.
Nghiên cứu được thực hiện bởi Trung tâm Y tế Sheba và Phòng thí nghiệm virus học Trung ương của Bộ Y tế Israel.
Đã so sánh mẫu máu của 20 người đã tiêm hai mũi vaccine cách đây 5 đến 6 tháng và 20 người đã tiêm mũi 3 cách đây một tháng.
Kết quả đã cho thấy những người tiêm mũi thứ hai cách đây 5 đến 6 tháng không có bất kỳ khả năng vô hiệu hóa virus chống lại Omicron nào.
Trong khi họ vẫn còn một số khả năng chống lại chủng Delta.
Giáo sư Gili Gires Ochay, bác sĩ giám đốc đơn vị bệnh truyền nhiễm tại Sheba, nói với các phóng viên theo CNBC.
Nhưng điều bất ngờ đáng mừng là mũi ba đã làm.
Tăng khả năng vô hiệu hóa virus chống lại biến thể Omicron gấp trăm lần. Có một sự bảo vệ đáng kể ở mũi vaccine thứ ba, theo CNBC.
Đồng thời, khả năng vô hiệu hóa virus chống lại chủng Delta sau mũi thứ ba còn tăng cao hơn nữa, gấp 4 lần so với biến thể Omicron, giáo sư Giri West Ochai thông báo.
Nhóm nghiên cứu của Israel cho biết họ đã làm việc với loài virus thực sự trong khi thử nghiệm của các công ty là sử dụng virus giả.
Gọi là Protovirus, được thiết kế sinh học để có các đột biến đặc trưng của Omicron, theo CNBC.
Đáp lại kết quả này, Bộ Y tế Israel đang xem xét khuyến nghị tiêm mũi thứ ba chỉ 3 tháng sau mũi thứ hai, theo Israel.
Giáo sư Reves Ochai nói, có vẻ như với Omicron, người đã nhiễm mũi 3 có thể vẫn bị nhiễm bệnh, nhưng ít có nguy cơ bị bệnh nghiêm trọng hơn nhiều.